Mặc dù có nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhưng những tháng khoa tại khu kinh tế Dung Quất.
Các doanh nghiệp liên tục sản xuất, xuất khẩu hàng hóa, thiết bị sang thị trường nước ngoài.
Doosan Vina Quảng Ngãi đã thực hiện hai chuyến xuất khẩu sản phẩm công nghiệp nặng ra thế giới.
Với tổng trọng lượng hơn 4.500 tấn.
Ba thiết bị được xuất khẩu có nhiệm vụ gia nhiệt và khử nước biển thành nước chưng cất.
Tại nhà máy lọc nước biển Bapco, Vương quốc Bahrain.
Trước đó, các nhà máy doanh nghiệp Hàn Quốc tại khu kinh tế Dung Quất.
Cũng đã xuất khẩu 15 thiết bị nhà máy lọc dầu hơn 2.500 tấn sang Abu Dhabi.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp hiện nay.
Các đơn hàng xuất khẩu này đã góp phần nâng cao kim ngạch xuất khẩu của tỉnh Quảng Ngãi.